Ngày 20 tháng 12, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã tổ chức hội nghị.
Nuôi trồng thủy sản nội đồng các tỉnh phía Bắc năm 2019, định hướng năm 2020.
Theo đó, diện tích tiềm năng có thể phát triển nuôi trồng thủy sản của các tỉnh phía Bắc.
Còn khoảng 328.000 ha, thích hợp để phát triển nhiều loài thủy đặc sản có giá trị kinh tế cao.
Ngoài ra, các tỉnh phía Bắc còn hàng trăm nghìn hecta diện tích mặt nước hồ chứa, hồ thủy điện.
Có thể phát triển nuôi cá lồng bè, cá hồ chứa.
Mặc dù nuôi trồng thủy sản các tỉnh phía Bắc phát triển mạnh trong những năm qua.
Nhưng do ảnh hưởng của biến đổi khí hậu, thiên tai thường xuyên xảy ra.
Khiến cho người dân luôn đối mặt với nhiều khó khăn bất lợi.
Bên cạnh đó, cơ sở hạ tầng giao thông không thuận lợi, chăn nuôi manh mún, nhỏ lẻ.
Cũng như cơ chế chính sách chưa thu hút được đầu tư từ các doanh nghiệp.
Ngoài cái giới thiệu các cơ chế chính sách nhà nước sẵn có thì các địa phương cũng nên có những chính sách của mình.
Để thu hút, tạo điều kiện để cho doanh nghiệp làm sao đó về đầu tư và tổ chức bà con ở trong khu vực của mình.
Để tạo cái mối liên kết sản xuất, để có một cái lượng hàng chúng ta đảm bảo đủ cho doanh nghiệp có thể là sản xuất, chế biến.
Để phát triển ngành thủy sản bền vững hướng đến thị trường quốc tế.
Các địa phương phía Bắc cần nâng cao chất lượng cá giống bản địa, đẩy mạnh công tác khuyến ngư.
Xây dựng các mô hình tiến bộ khoa học công nghệ và nâng cao kiến thức nuôi trồng thủy sản cho cộng đồng người nuôi.